Trong mùa thu hoạch ớt và cây cà chua vụ đông xuân năm 2017, nông dân thôn Khánh Tân, xã Nhơn Hải, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận rơi vào nghịch lý lâu nay được mùa mất giá.
Điều này đã khiến nhiều hộ gia đình bị thua lỗ nặng mặc dù năng suất thu hoạch khá cao.
Trong vụ đông xuân năm nay, ngoài công chăm sóc và thuê người thu hoạch, chị Nguyễn Thị Hoa, một hộ gia đình tại Ninh Thuận đã đầu tư hơn 20 triệu đồng để mua giống, phân bón, trồng 8 sào cà chua, thu hoạch khoảng 24 tấn quả.
Thế nhưng thương lái đã tự phân loại tại vườn chỉ khoảng 40% số quả đạt loại 1 và mua với giá từ 1.000 đến 1.500 đồng một kg.
Thì mong sao mà cũng như là cho nó lên giá là cho bà con nhờ thêm chút nữa.
Theo nhiều nông dân, chính quyền địa phương còn chưa sát cánh để giúp bà con tìm đầu ra ổn định.
Cho nên thường xuyên rơi vào cảnh bị thu mua sản phẩm bằng cách phân loại nông sản ngay tại vườn.
Bình quân thu hoạch 1 tấn thì chỉ có từ 30 đến 40% quả được cho là loại một.
Số còn lại thương lái không thu mua, bà con chỉ còn cách bán với giá 400 đến 500 đồng một kg.
Cho các hộ khác làm thức ăn cho bò.
Trước mắt thì địa phương cũng có cái cố gắng mà tiếp cận những cái thương buôn, những cái thương lái để mà nhằm thu mua cho bà con.
Và cái vấn đề thứ hai nữa là địa phương cũng tiếp tục là đề nghị cấp trên.
Cấp trên là trước mắt là hỗ trợ giống nếu bà con có nhu cầu là tái sản xuất nhằm phải đáp ứng được cái chỗ nước.
Vấn đề thứ ba nữa là tiếp tục địa phương tiếp tục khảo sát và có cái kiến nghị cho cấp trên.
Để hỗ trợ một phần kinh phí nào đó cho bà con để góp phần cái ổn định đời sống cho bà con về vấn đề.
Trước tình trạng này, thiết nghĩ Ủy ban nhân dân tỉnh và các ngành liên quan tại tỉnh Ninh Thuận.
Cần có đánh giá lại hoạt động của liên kết bốn nhà, nhà nước, nhà khoa học, doanh nghiệp và nhà nông.
Và sớm có giải pháp giải quyết căn cơ trong việc tìm đầu ra ổn định cho sản phẩm.
Để nhà nông không còn bị thua lỗ vào những mùa vụ tiếp theo.